Đón đầu mùa du lịch cao điểm, từ nhiều tháng nay các địa phương doanh nghiệp cũng đã gấp rút chuẩn bị cơ sở vật chất.
Cùng các sản phẩm hấp dẫn đa dạng để sẵn sàng đón khách du lịch trong nước và quốc tế đến với biển Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Năm 2024, khu du lịch Đồ Sơn tiếp tục lựa chọn chủ đề Đồ Sơn điểm đến bốn mùa với mong muốn tăng cường quảng bá hình ảnh.
Xây dựng thương hiệu và sản phẩm du lịch, phấn đấu xây dựng nơi đây trở thành điểm đến suốt cả bốn mùa của khách du lịch.
Phấn đấu đón 3,8 triệu lượt khách trong nước và quốc tế.

Dẫn về tài nguyên du lịch của địa phương và được quảng bá rộng rãi đến du khách. Khu du lịch quốc tế Đồi Rồng hướng tới là một điểm đến có thể đáp ứng cho mọi lứa tuổi, bao gồm là một công viên thần thoại, là một điểm đến mà được rất nhiều các gia đình.
Đặc biệt là các gia đình trẻ ưa chuộng. Có một khách sạn và đặc biệt là chúng tôi có một sân golf nổi 27 hố hoàn toàn trên biển đầu tiên tại Việt Nam.
Đồi Rồng cũng sẽ bổ sung rất nhiều những cái tiện ích góp phần gia tăng trải nghiệm của khách hàng.
Có thể kể tới như là công viên ánh sáng Đồi Rồng và dự kiến là tour trải nghiệm sinh thái rừng ngập mặn.
Bên cạnh đó, quận Đồ Sơn thường xuyên tổ chức các lớp đào tạo về chuyên môn nghiệp vụ du lịch cho đội ngũ nhân sự.
Và đẩy mạnh công tác tuyên truyền quảng bá xúc tiến du lịch bằng nhiều hình thức.
Tập trung huy động mọi nguồn lực đầu tư xây dựng hệ thống cơ sở hạ tầng, phát triển đô thị, cải thiện hệ thống giao thông, tăng kết nối liên vùng.
Đặc biệt, Đồ Sơn sẽ tăng cường các biện pháp hỗ trợ doanh nghiệp du lịch trên địa bàn.
Đồng hành cùng doanh nghiệp để phát triển Đồ Sơn trở thành khu du lịch quốc gia theo hướng văn minh hiện đại.
Thưa quý vị, tối ngày 19 tháng 4, Hội Đồng văn tỉnh Hà Giang đã tổ chức lễ hội Khèn Mông.
Với nhiều hoạt động văn hóa thể thao đặc sắc của đồng bào dân tộc Mông trên vùng cao nguyên đá.
Lễ hội không chỉ điểm nhấn tô đậm nét truyền thống của đồng bào nơi biên cương.
Mà còn tạo ra sản phẩm độc đáo kích cầu du lịch trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 sắp tới.
Lễ hội Khèn Mông là hoạt động bảo tồn.
Và phát huy giá trị văn hóa dân tộc Mông nói riêng và 17 dân tộc anh em cùng sinh sống trên cao nguyên đá Đồng Văn.
Điểm nhấn của lễ hội là chương trình nghệ thuật đêm khai mạc với chủ đề Tiếng khèn trên mây.
Với nội dung huyền tích âm thanh cội nguồn của cây khèn mông trong văn hóa tín ngưỡng tâm linh.
Đồng thời thể hiện sự đổi thay phát triển kinh tế xã hội trong đời sống của đồng bào vùng cao.
Khi có Đảng và Bác Hồ dẫn đường.
Lễ hội tôn vinh giá trị di sản văn hóa phi vật thể quốc gia nghệ thuật múa khèn Mông.
Góp phần quảng bá những nét đẹp văn hóa truyền thống của đồng bào nơi biên cương đến khách du lịch.